Vào đúng 6 giờ 30 phút ngày hôm nay, ngày 4 tháng 12, tại quảng trường Ba Đình.
Nghi lễ treo cờ rủ đánh dấu thời điểm bắt đầu nghi thức quốc tang.
Dành cho lãnh tụ Fidel Castro tại Việt Nam đã được tổ chức trọng thể.
Cùng thời điểm này, tất cả các cơ quan công sở trong phạm vi cả nước.
Đã tiến hành nghi thức treo cờ rủ để tỏ lòng thương tiếc.
Và biết ơn lãnh tụ vĩ đại của nhân dân và cách mạng Cuba.
Người luôn dương cao ngọn cờ đấu tranh vì hòa bình, tự do và công lý.
Cùng với treo cờ rủ, trong ngày hôm nay.
Tất cả các hoạt động vui chơi giải trí công cộng trên toàn quốc đều dừng hoạt động.
Hơn một tuần qua, kể từ ngày Chủ tịch Fidel Castro qua đời.
Đã có nhiều hoạt động tại Việt Nam được tổ chức để tưởng nhớ lãnh tụ vĩ đại.
Của cách mạng Cuba, người bạn lớn của cách mạng và nhân dân Việt Nam.
Đã có hàng trăm đoàn, hàng nghìn người dân đến viếng và tưởng niệm lãnh tụ Cuba Fidel Castro.
Tại Đại sứ quán Cuba ở Hà Nội.
Và ngay trong sáng nay, dòng người vẫn còn tiếp nối.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là cựu sinh viên Việt Nam từng học tại trường Đại học Tổng hợp La Habana.
Ông Phạm Trung Tín đã vô cùng thương tiếc và đến Đại sứ quán Cuba.
Tại Hà Nội để chia buồn với nhân dân Cuba.
Với ông, hình ảnh về người lãnh tụ của phong trào giải phóng Mỹ Latin mãi mãi trong trái tim.
Cho đến giờ, tấm hình được chụp cùng lãnh tụ Fidel.
Ông vẫn luôn cất giữ bên mình như kỷ vật để nhớ về vị lãnh tụ của nhân dân Cuba.
Và đất nước Cuba tươi đẹp.
Điều ông ấn tượng nhất ở vị lãnh tụ tối cao của nhân dân Cuba.
Đó là tình cảm rất đặc biệt ông dành cho Việt Nam.
Có một cái cảm tình rất đặc biệt đối với Việt Nam.
Cho nên là ông đã chỉ thị là thành lập cái Ủy ban Cuba đoàn kết với lại miền Nam Việt Nam.
Đầu tiên ở trên thế giới là có cái ủy ban đó.
Trong dòng người đến tưởng niệm lãnh tụ Fidel Castro.
Cũng có rất nhiều người Việt Nam chưa từng được gặp vị lãnh tụ kính yêu của nhân dân Cuba.
Nhưng câu nói của lãnh tụ Fidel.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Và sự ủng hộ hết lòng hết sức.
Với tình cảm vô tư, trong sáng nhất của ông.
Đối với cuộc đấu tranh của nhân dân Việt Nam.
Là điều người dân Việt Nam không thể nào quên.
Vĩnh biệt người cha, người lãnh tụ kính yêu.
Sẽ để lại mãi trong lòng của tôi, của nhân dân Việt Nam.
Của cả thế giới, người anh hùng.
Mãi mãi sống mãi trong sự nghiệp cách mạng.
Giải phóng dân tộc.
Khi nghe tin Chủ tịch Fidel Castro mất.
Thì mặc dù tôi là cũng rất là ngỡ ngàng.
Và cũng rất thương tiếc.
Vì ông là một người bạn.
Và người đã giúp đỡ Việt Nam rất nhiều.
Trong sổ tang của Đại sứ quán.
Đã có không ít những dòng chữ bày tỏ niềm kính trọng.
Và tiếc thương của người dân Việt Nam.
Khi đến viếng Fidel.
Vị lãnh tụ thiên tài của nhân dân Cuba.
Người bạn lớn của Việt Nam.

Trong suốt thời gian từ ngày 28 tháng 12 tới hôm nay.
Rất nhiều người dân Việt Nam đã đến viếng.
Và ghi sổ tang tưởng niệm Chủ tịch Fidel Castro.
Tôi cảm thấy vô cùng xúc động khi chứng kiến những tình cảm.
Mà người dân Việt Nam dành cho lãnh tụ của chúng tôi.
Nhiều người đến viếng đã bày tỏ mong muốn.
Hai nước Việt Nam và Cuba tiếp tục phát huy tình cảm bền chặt.
Đã được Chủ tịch Fidel Castro gây dựng.
Tôi chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp.
Của người dân Việt Nam.
Dù cách xa Việt Nam nửa vòng trái đất.
Nhưng lãnh tụ Fidel Castro.
luôn là hình ảnh của chúng tôi

Và người dân Việt Nam luôn luôn dành cho ông.
Niềm tin yêu, sự khâm phục sâu sắc.
Ông mãi mãi là người bạn lớn.
Thân thiết và thủy chung.
Của nhân dân Việt Nam.